Văn phòng Viện Cát tại Việt Nam phối hợp với Vụ Pháp luật Hình sự Hành chính, Bộ Tư pháp.
Tổ chức hội thảo nghiên cứu sự cần thiết xây dựng hệ thống tư pháp cho người chưa thành niên ở Việt Nam.
Theo đại diện của nhiều cơ quan tư pháp, hành pháp tham dự hội thảo, hiện Việt Nam có nhiều quy định pháp lý.
Để bảo vệ quyền lợi của trẻ em, người chưa thành niên khi phạm tội.
Luật trẻ em nhấn mạnh công tác phòng ngừa thông qua việc cung cấp các giải pháp can thiệp một cách an toàn.
Liên tục, linh hoạt, phù hợp để giải quyết các yếu tố nguy cơ dẫn đến vi phạm pháp luật.
Tuy nhiên, tình hình thực tiễn hiện nay cho thấy tỷ lệ trẻ hóa tội phạm, nảy sinh nhiều tội phạm mới.
Đã và đang ngày càng có chiều hướng gia tăng, năm sau cao hơn năm trước.
Cho đến thời điểm 6 tháng đầu năm 2017, theo cái thống kê của Cục Cảnh sát Hình sự.
Số vụ mà tội phạm trong lứa tuổi chưa thành niên là tăng, tăng đến từ khoảng 5 đến 7%. Đây là ý kiến thứ nhất. Thứ hai là tính chất của tội phạm thì ngày càng là phức tạp, tinh vi và nguy hiểm.
Do đó, bên cạnh các thiết chế pháp lý ngày càng phù hợp, theo nhiều ý kiến đại biểu.
Các yếu tố bảo đảm ngăn ngừa và phòng chống tội phạm cũng cần được hoàn thiện.
Để giúp trẻ em chưa thành niên tránh xa các hành vi phạm pháp hiệu quả hơn.
Trong điều kiện mà chúng ta đang ngày càng hoàn thiện và ngày càng phát triển như thế này thì cái việc mà các cơ chế mà nó mang tính đồng bộ, công tác phối kết hợp giữa gia đình, nhà trường và xã hội.
Mà đặc biệt là với chính quyền địa phương thì nó phải công tác là mối quan hệ phải tốt.
Tức là luôn luôn có sự mối quan hệ với nhau để có sự phối kết hợp để.
Khi đó thì tôi nghĩ rằng là cái quyền của trẻ em sẽ được đảm bảo tốt nhất.
Và khi đó đứa trẻ đó sẽ được sống ở trong những môi trường tốt nhất.
Một khoảng hở trong hệ thống pháp luật hiện nay đó là luật trẻ em quy định trẻ em là trẻ từ dưới 16 tuổi.
Trong khi tuổi chịu trách nhiệm hình sự của độ tuổi này.
Chỉ áp dụng đối với tội nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng.
Do đó, đối với các hành vi vi phạm đối với những người chưa thành niên từ 16 tuổi đến dưới 18 tuổi.
Một số ý kiến cho rằng rất cần có những thiết chế cụ thể để giúp đối tượng này.
Có được những ứng xử phù hợp từ xã hội khi họ có hành vi vi phạm.